Hưởng ứng chương trình Tuần lễ Hồng EVN năm 2020, mới đây tại Yên Bái, Tổng công ty Điện lực miền Bắc.
Phối hợp với Bệnh viện Đa khoa tỉnh trao tặng sân chơi thiếu nhi và trao quà cho các bệnh nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Khu vui chơi mới được trang bị các thiết bị đồ chơi phục hồi chức năng cho trẻ về thể chất và tinh thần như cầu treo, cầu trượt.
Các con thú như hươu, ngựa, cầu bập bênh được làm từ vật liệu thân thiện với môi trường, bảo đảm cho sức khỏe.
Theo đại diện bệnh viện, việc xây dựng khu vui chơi sẽ giúp cho các bệnh nhi có được không gian vui chơi mà không phải di chuyển xa hay lên xuống cầu thang.
Cùng với đó, khu vui chơi cũng giúp các bậc phụ huynh và các y bác sĩ trong việc cân bằng tâm lý cho các bé trong quá trình điều trị tại bệnh viện.
Giúp cải thiện khả năng vật lý và hồi phục của các bé.
Nhân dịp này, Tổng công ty Điện lực miền Bắc.
Cũng đã trao 30 suất quà cho các bệnh nhi có hoàn cảnh khó khăn.